Trong lúc đang hành nghề tại khu vực biển cách Côn Đảo 134 hải lý về phía nam.
Có một ngư dân gặp tai nạn lao động, cánh tay phải bị đứt rời, nguy hiểm đến tính mạng.
Để bảo đảm tính mạng cho nạn nhân trước khi cứu nạn, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã tư vấn y tế từ xa, hướng dẫn thuyền viên trên tàu xử lý vết thương, chăm sóc cho nạn nhân.
Chỉ dẫn tàu chạy về Côn Đảo nhanh nhất để cấp cứu.
Do được tiếp cận y tế kịp thời, tình trạng của nạn nhân đã có chuyển biến tích cực.
Tính mạng được bảo toàn và đã được bác sĩ Bệnh viện Quân y huyện Côn Đảo tiếp nhận cấp cứu.